Để kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 xâm nhập vào địa bàn.
Tỉnh Sơn La đã thành lập các tổ công tác liên ngành tại các cửa ngõ đường bộ vào tỉnh.
Tỉnh Sơn La có 10 chốt kiểm dịch được thành lập trên địa bàn các huyện Phú Yên, Vân Hồ, Thuận Châu, Quỳnh Nhai, Mường La, Sông Mã, Sốp Cộp.
Thành phần tổ công tác gồm cảnh sát giao thông, viên chức y tế, cảnh sát 113, thanh tra giao thông.
Tổ công tác có nhiệm vụ trực 24 trên 24 giờ, kể cả thứ bảy, chủ nhật, ngày lễ và ngày nghỉ.
Đảm bảo yêu cầu kiểm soát được 100% người và phương tiện đi vào tỉnh.
Hiện tại Sơn La có 135 người đang thực hiện cách ly tập trung, hơn 750 bệnh nhân, người nhà và những người có liên quan đến bệnh viện Bạch Mai trở về địa phương.
Trong đó hơn 250 người đã qua 14 ngày, hiện tại sức khỏe ổn định. Đến thời điểm này, tại Sơn La chưa phát hiện trường hợp mắc COVID-19.